Ngày 31 tháng 12, Sở Văn hóa và Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ trao bằng xếp hạng di tích lịch sử văn hóa cấp thành phố.
Cho 5 công trình trên địa bàn. Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó, hai công trình nhà thờ Thủ Thiêm xây dựng năm 1859 và tu viện Dòng Mến Thánh Giá xây dựng năm 1840.
Nằm trong quy hoạch khu chức năng 2A của khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Theo đánh giá của các cơ quan chức năng, trải qua gần 2 thế kỷ, hai công trình tôn giáo này vẫn lưu giữ được những nét kiến trúc xưa.
Mang nhiều giá trị văn hóa lịch sử của đô thị thập niên 40 đến 50 của thế kỷ trước.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao Sở Văn hóa và Thể thao, Ủy ban Nhân dân quận 2 và Ủy ban Nhân dân phường Thủ Thiêm.
Quản lý hai công trình này, nghiêm cấm mọi hoạt động xây dựng, khai thác trong khu vực di tích đã khoanh vùng bảo vệ.
Trường hợp đặc biệt sử dụng đất ở khu vực di tích phải được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho phép.
Tính đến đây, tp Hcm có 177 di tích được xếp hạng, trong đó có 2 di tích quốc gia đặc biệt, di tích lịch sử.
Di tích quốc gia, di tích khảo cổ học, kiến trúc nghệ thuật, lịch sử, 119 di tích cấp thành phố.
Và 100 công trình địa điểm thuộc danh mục kiểm kê di tích lịch sử văn hóa.
dành làm tháng cảnh trên địa bàn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi